Tin quốc tế, ngày 11 tháng 6, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol cho biết nước này sẽ không mất cảnh giác.
Mặc dù khoảng thời gian phóng vệ tinh dự kiến của Triều Tiên đã hết, vì Bình Nhưỡng có thể tiến hành một vụ phóng bất cứ lúc nào.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng thông báo mở rộng cảnh báo cho hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo.
Đặt hệ thống này ở trạng thái báo động, cùng việc giữ nguyên cam kết sẽ bắn hạ bất kỳ tên lửa nào từ Triều Tiên nếu đe dọa tới lãnh thổ Nhật Bản.
Trước đó, Triều Tiên đã ấn định khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6 để tiến hành một vụ phóng tên lửa vũ trụ mang theo vệ tinh.
Nước này đã phóng tên lửa vào ngày đầu tiên của thời gian dự kiến, nhưng vụ phóng đã thất bại khi tên lửa rơi xuống Hoàng Hải.
Vào thời điểm đó, Triều Tiên thừa nhận vụ phóng thất bại do trục trặc động cơ và cho biết sẽ thử lại ngay khi có thể.
Các quan chức Hàn Quốc cảnh báo rằng vụ phóng thứ hai vẫn có thể xảy ra trong khoảng thời gian trên.